Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do tiếp tục chịu tác động của hội tụ gió nên trong đêm nay tại Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rông ở diện giải rác.
Trong cơn dông có thể tiềm ẩn tố lốc cũng như gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Sang ngày mai thì khu vực vẫn có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất ngày dao động là từ 31 đến 34 độ, một vài nơi còn vượt ngưỡng 34 độ.
Khu vực Trung Bộ đêm nay có mưa rào và dông rải rác, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Trong ngày thì có nắng nhưng do có mưa nên cường độ nắng thì không mạnh như những ngày vừa qua.
Nắng nóng suy giảm với mức nhiệt cao nhất phổ biến là từ 32 đến 35 độ. Chỉ một số nơi ở vùng núi phía Tây còn vượt ngưỡng 35 độ.
Đới gió Tây Nam trên khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ đang có xu hướng gia tăng về cường độ.
Nên mưa dông tại cả hai khu vực đều có xu hướng tăng mạnh hơn. Cục bộ thì có điểm có mưa vừa đến mưa to và tố lốc, gió giật mạnh.
Mưa rông chủ yếu xảy ra về chiều tối.
Còn ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với mức nhiệt trưa chiều mai ở Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ, còn ở Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Đến với những thông tin trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều có mưa rào và dông rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam đến Nam mạnh cấp 4, cấp 5. Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng là 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
ngày thì có nắng giãn đoạn gió nam cấp hai ba nhiệt độ là từ hai mươi sáu cho đến ba mươi bốn độ